Tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương đã long trọng tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Mươi năm qua, trải qua các thời kỳ cách mạng, ngành tổ chức xây dựng Đảng đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp cách mạng, giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt, góp phần quan trọng xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Trong 9 tháng đầu năm 2020, trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã bám sát sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, cấp ủy các cấp khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Trong đó, tham mưu cấp ủy hoàn thành 100% đại hội cấp cơ sở, 99,92% đại hội cấp trên trực tiếp cơ sở.
Tổ chức thành công 14 trên 67 đại hội đảng bộ trực thuộc Trung ương theo đúng quy định, chất lượng.
Tham mưu có hiệu quả phương hướng công tác nhân sự Đại hội 13 của Đảng, hoàn thiện báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12, tham mưu chuẩn bị kỹ lưỡng các dự thảo, quy chế làm việc.
Quy chế bầu cử, các nội dung tổ chức phục vụ chú đáo Đại hội 13 của Đảng.